Thưa quý vị, Hoàng Quang Phú sinh năm 1986 là giám đốc Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng huyện Ba Bể, tỉnh Bắc Kạn.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Kạn ra quyết định khởi tố bắt tạm giam.
Về tội vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng.
Cũng với tội danh này, vào ngày 4 tháng 1 năm 2024, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Kạn.
Đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam Mạc Văn Cầu, Phó Giám đốc Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng huyện Ba Bể, tỉnh Bắc Kạn.
Do sai phạm trong xây dựng tuyến đường giao thông Bản Phục, Bắc Nghè 1, tỉnh Bắc Cạn.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an đã làm rõ vai trò hành vi vi phạm của Phú trong sai phạm của cán bộ dưới quyền.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu môi trường Công an tỉnh Bình Dương.
Đã phát hiện triệt xóa một chuyên án.
Sản xuất buôn bán hàng giả là lương thực, thực phẩm, phụ gia thực phẩm, tạm giữ 8 đối tượng để điều tra.
Tiến hành kiểm tra đồng loạt tại 4 địa điểm sản xuất buôn bán hàng giả là lương thực, thực phẩm.
Do đối tượng Vũ Thành Công, chú thành phố Hồ Chí Minh là người chủ mưu cầm đầu.
Lực lượng chức năng đã tạm giữ tăng vật gồm 7.525 lon sữa bột thành phẩm các loại.
Thùng giấy chứa nắp lon sữa bằng kim loại, 200 kiện hàng chứa vỏ lon sữa.
Nhiều nhãn.
Nổi tiếng, khoảng 150 vỏ lon, 7 bao tải chứa nắp nhựa hộp sữa có giá trị ước tính gần 15 tỷ đồng.
Đối tượng Vũ Thành Công thừa nhận đã thuê nhà xưởng tại địa chỉ 53B/7 đường Lô Ổ, khu phố Nội Hóa 1.
Phường Bình An, thành phố Dị An, tỉnh Bình Dương.
Sau đó thuê công nhân để hoạt động sản xuất hàng giả là sữa bột mang nhiều nhãn hiệu nổi tiếng.
Loại sữa chỉ được sản xuất tại nước ngoài và chưa được phép sản xuất tại Việt Nam.
Vũ Thành Công hoạt động sản xuất buôn bán hàng giả là sữa bột từ ngày 24 tháng 11 năm 2023 cho đến nay.
Và đã hưởng lợi bất chính số tiền khoảng 3 tỷ đồng.
Với hành vi vận chuyển 17 tấn đường cát do nước ngoài sản xuất không có hóa đơn chứng từ.
Chứng minh nguồn gốc hợp pháp. Võ Thái Hậu, chú tại tỉnh Bến Tre, đã bị công an tỉnh Tiền Giang bắt giữ.
Vụ vận chuyển đường cát lậu này bị phát hiện vào lúc 2 giờ.
Sáng nay, 22 tháng 1, tổng trị giá hàng hóa ước tính hơn 3 triệu đồng.
Qua làm việc, Võ Thái Hậu, người điều khiển phương tiện khai nhận.
Đang vận chuyển thuê số đường cát trên từ tỉnh Long An về tỉnh Bến Tre.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh đã lập biên bản vụ việc, bàn giao phương tiện.
Cùng với tang vật cho công an thành phố Mỹ Tho tiếp tục xác minh và xử lý theo thẩm quyền.
Thưa quý vị, trong giao dịch mua bán nhà đất, chuyện người mua, người bán đặt cọc có công chứng không phải là điều xa lạ.
Tuy nhiên thì thời gian qua, không ít chủ đất khi mua bán nhà đất đã rơi vào cảnh dở khóc dở cười.
Do đã ký hợp đồng đặt cọc có công chứng mà bên mua lại bỏ cọc.
Khi đó thì chủ đất dù muốn bán nhà đất cho người khác nhưng không có văn phòng công chứng nào chịu ký.
Và đó là thực trạng xảy ra phổ biến hiện nay.
Anh Vinh ở quận Long Biên, Hà Nội, do cần tiền, anh đã giao bán ngôi nhà đang ở.
Sau khi tìm được người mua, vợ chồng anh cùng bên mua tới một văn phòng công chứng.
Làm hợp đồng đặt cọc công.
Chứng theo đề nghị của họ với số tiền đặt cọc là 50 triệu đồng.
Tuy nhiên, qua thời hạn thanh toán mà bên mua nhà không thanh toán nốt tiền cũng không thể liên lạc được.
Do đó, anh Vinh quyết định bán nhà cho người khác.
Tuy nhiên, khi đến văn phòng công chứng làm thủ tục mua bán, anh mới biết nếu muốn bán nhà cho người khác.
Anh phải hủy hợp đồng đặt cọc công chứng với khách trước.
Thì trường hợp này tôi cũng chưa gặp phải bao giờ.
Tôi cứ nghĩ đơn giản là khi mua bán hoặc đặt cọc.
Thì khi ra công chứng thì sẽ được đảm bảo quyền lợi cho cả hai bên.
Nên là tôi cũng không thể lường trước được điều này xảy ra được.
Về vấn đề trên, dưới góc độ pháp lý, khi bên mua và bán ký hợp đồng đặt cọc tại văn phòng công chứng.
Thì trên hệ thống công chứng đã có thông tin thửa đất, số hợp đồng đã ký, đặt cọc ngày.
Do đó, nếu bên mua bỏ cọc, việc hủy hợp đồng đặt cọc đã công chứng phải được cả hai bên đồng ý.
Tuy vậy, trên thực tế, hầu hết bên mua khi đã bỏ cọc thì không quay lại để ký hủy với bên bán.
Cái hợp đồng đặt cọc được công chứng ý.
Mà trên hệ thống UG đã có rồi, đã có là cái hợp đồng đặt cọc đấy.
Thì nhiều trường hợp ấy là khi mà cái chủ đất muốn thực hiện cái quyền của mình.
Và việc chuyển nhượng cái tài sản đấy là sẽ bị gặp khó khăn.
Ở cái chỗ là các công chứng viên yêu cầu là các bên đã ký hợp đồng đặt cọc.
Phải ra hủy cái hợp đồng đặt cọc đó.
Thì mới cho cái việc là giao dịch mua bán chuyển nhượng cái đất đấy.
Theo quy định của điều 51.
Luật công chứng thì mọi cái sự sửa đổi, bổ sung hay chấm dứt cái hợp đồng giao dịch.
Thì đều phải được cái tổ chức hành nghề công chứng đã công chứng cái hợp đồng đó tiến hành sửa đổi bổ sung.
Do vậy khi mà một trong các cái bên mà không tiến hành, không đồng ý ra cái tổ chức hành nghề công chứng.
Để ký cái văn bản hủy bỏ cái hợp đồng đặt cọc đó.
Thì đương nhiên cái quyền lợi của bên bán sẽ bị ảnh hưởng và cái giao dịch của họ sẽ bị treo.
đây là một trong những vấn đề này

Theo luật sư Lưu Văn Quang, trong trường hợp những giao dịch phải làm công chứng.
Thì hợp đồng đặt cọc công chứng nên ghi nhận rõ địa chỉ liên hệ của bên đặt cọc.
Các thông tin về nhân thân, số điện thoại liên hệ.
Tổ chức công chứng sẽ ký kết hợp đồng mua bán sau này làm cơ sở chứng cứ cung cấp cho tòa án.
Bởi nếu người mua không muốn hợp tác thì việc xử lý sẽ rất phức tạp và mất nhiều thời gian.
Trong trường hợp này chỉ có con đường duy nhất, đó là tiến hành khởi kiện một vụ án tại tòa án có thẩm quyền.
Để đề nghị tòa án tuyên chấm dứt cái hợp đồng đặt cọc đó.
Khi tòa án có phán quyết cuối cùng thì lúc đó thì cái giao dịch bị treo đó sẽ được gỡ bỏ.
Và chủ sử dụng đất, chủ sở hữu nhà có quyền là thực hiện cái việc chuyển nhượng cái căn nhà.
Quyền sử dụng đất đó theo quy định.
Do đó, tránh rơi vào tình huống trên, luật sư Lưu Văn Quang cho rằng trước khi ký hợp đồng đặt cọc mua bán nhà đất.
Hai bên cần thận trọng cân nhắc xem có nên đến ký tại văn phòng công chứng không.
Vì pháp luật hiện hành không quy định hợp đồng này bắt buộc phải công chứng thì mới có hiệu lực.
Xin được chuyển sang những tin tức kinh tế đáng chú ý khác.
Những ngày Tết Nguyên đán Giáp Thìn năm 2024 đang đến rất gần.
Và nhiều người đã tranh thủ thời gian này để có thể đi sắm Tết.
Tại đường Hoàng Hoa Thám, Hà Nội lại ngập tràn các loại cây cảnh với đa dạng chủng loại.
Giá cả đáp ứng nhu cầu cao của người tiêu dùng.
Bên cạnh đó thì giá thịt và trứng gia cầm có chiều hướng giảm và giá bưởi cũng đang xuống thấp tại một số tỉnh thành.
Nội dung chi tiết sẽ có trong cụm tin sau đây.
Mặc dù giá bán cao gấp đôi ngày thường, nhưng mặt hàng hoa lan loại nhỏ, cây phong lan có nụ.
Được người tiêu dùng săn nhiều để chơi Tết.
Điểm này hoa phong lan đang được chào với nhiều mức giá khác nhau.
Giao động từ 90.000 đến 1.800.000 đồng một cây, thuyền hay tùy loại.
Với một cây phong lan có 3 mầm hoa có giá 150.000 đồng một bầu.
Phong lan chỉ có một hoặc hai nhành nụ, giá bán thấp hơn là 90 đến 130 nghìn đồng một bầu.
Lan hồ điệp nổi tiếng đắt đỏ, nhưng tại đường Hoàng Hoa Thám.
Một bầu cây đã trổ hoa cũng chỉ có giá hơn 100.000 đồng một cây.
Giá bưởi tại đồng bằng.
Cửu Long xuống thấp khiến nhiều nhà vườn lo lắng.
Tại những khu vườn canh tác đạt chuẩn, bưởi bán với giá là 20.000 đồng một kg.
Còn những vườn bình thường không liên kết, giá bán chỉ còn một nửa, thậm chí là thấp hơn.
Ở một số nơi, vườn bưởi không đạt chuẩn, giá thu mua có thể xuống 2.000 đồng một kg.
Bà con thậm chí lỗ thêm tiền công thu hoạch.
Tỉnh Tiền Giang hiện có đàn gia cầm lớn nhất vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Những ngày này, doanh nghiệp và người chăn nuôi gia cầm đang tích cực chăm sóc đàn vật nuôi.
Chuẩn bị cung ứng cho thị trường Tết cổ truyền Giáp Thìn.
Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Tiền Giang, trong dịp Tết cổ truyền năm nay.
Đàn gia cầm trong tỉnh sẽ cung ứng cho thị trường khoảng 56.700 tấn thịt và gần 1.200 triệu quả trứng.
Ở thời điểm này, giá thịt và trứng gia cầm có chiều hướng giảm do nguồn cung quá dồi dào.
Nhất là đối với các trang trại quy mô lớn, lượng sản phẩm từ gia cầm tồn đọng nhiều, bị cạnh tranh với gia cầm nhập ngoại.
Thưa quý vị, năm 2023 thì cả nước có 44 dự án nhà ở xã hội dành cho người thu nhập thấp và công nhân khu công nghiệp.
Với quy mô là 36.262 căn đã hoàn thành và được cấp phép khởi công xây dựng.
Trong đó có 28 dự án với quy mô 13.864 căn đã hoàn thành, 16 dự.

Như vậy, tính đến hết năm 2023, cả nước có 419 dự án nhà ở xã hội, nhà ở công nhân đang triển khai đầu tư xây dựng.
Với quy mô khoảng 432.500 căn, tổng diện tích sàn khoảng 22,6 triệu m hai.
Thưa quý vị, luật đất đai sửa đổi vừa được thông qua.
Có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm 2025 với rất nhiều điểm mới và nhận được sự đồng thuận cao của người dân doanh nghiệp.
Và các chuyên gia, nhà quản lý.
Nhiều điểm mới trong luật đất đai sửa đổi đều hướng đến việc bảo vệ quyền lợi của người dân.
Đồng thời đảm bảo hài hòa lợi ích giữa nhà nước, doanh nghiệp và người dân.
Một trong những điểm mới của luật đất đai sửa đổi được nhiều người dân đặc biệt quan tâm.
Đó chính là vấn đề thu hồi, bồi thường và hỗ trợ tái định cư.
Theo đó, luật được thông qua.
Đã quy định cụ thể về trình tự, thủ tục thu hồi đất để phát triển kinh tế xã hội.
Vì lợi ích quốc gia công cộng với nhiều điểm mới, đảm bảo dân chủ, khách quan, công bằng, công khai, minh bạch.
Việc này hướng đến bảo vệ cho người dân có đất bị thu hồi và đảm bảo cho người dân có được lợi ích thỏa đáng.
Việc mà tổ chức thu hồi đất, giải phóng mặt bằng.
Thì nó phải tuân thủ theo những cái quy định và các cái trình tự của các cái cơ quan chức năng có thẩm quyền.
Bảo đảm làm sao nó phù hợp với tinh thần của nghị quyết 18.
Đó là phải cân nhắc xem xét đến cái quyền lợi của người dân trước.
Và đặc biệt là về vấn đề tái định cư.
Phải luôn luôn được đề cao và thực hiện vào đầu tiên.
Để từ đó thực hiện đúng theo tinh thần nguyên tắc hiến pháp là bảo đảm cái quyền có chỗ ở.
Cũng như là cái quyền của người dân về vấn đề tài sản của mình khi bị thu hồi.
Tham gia trong quá trình đóng góp ý kiến xây dựng dự án luật.
Giáo sư tiến sĩ Bùi Thị An cho rằng, luật đất đai sửa đổi đã đưa ra các quy định giúp tăng cường sự tham gia của người dân.
Trong công tác lập quy hoạch sử dụng đất thông qua việc tổ chức lấy ý kiến.
Bổ sung, hoàn thiện các quy định về việc thực hiện các quyền của người sử dụng đất trong các khu vực quy hoạch.
Việc này sẽ giải quyết được rất nhiều vấn đề bất cập trước đây.
Công khai minh bạch trong quy hoạch, cái này cũng rất quan trọng.
Bởi vì trước đây gần như tất cả những trường hợp tham ô tham nhũng từ đất là do là không minh bạch về quy hoạch.
Để dân thì một mặt là bức xúc, không biết, không được xây dựng, không được sửa chữa.
Và cán bộ thì vào lòng vòng lao lý rồi móc ngoặc với một số doanh nghiệp không chân chính.
Cho nên đấy cũng là vấn đề minh bạch trong lần này cũng là mới.
Bên cạnh đó, nhiều quy định khác trong luật đã được xây dựng.
Nhằm bảo vệ tốt hơn quyền và lợi ích hợp pháp của người sử dụng đất.
Biểu hiện rõ nhất qua việc mở rộng quyền sử dụng đất, tiếp cận đất đai của công dân Việt Nam.
Chính sách đất đai với đồng bào dân tộc thiểu số. Cùng với đó,
Câu chuyện cân bằng lợi ích giữa các bên trong quan hệ đất đai. Phương cách tiếp cận của luật đất đai là theo hướng hướng tiếp cận mở và theo cái dòng chảy của xã hội, cũng như tiếp cận cái phương án tiếp cận theo cái hướng tiếp cận quốc tế và đảm bảo là đất đai quản lý được công tác thuận lợi nhất cho người làm công tác quản lý nhà nước về đất đai và đảm bảo thuận lợi nhất cho các nhà đầu tư trong nước cũng như ngoài nước, cũng như là đảm bảo cái hạ.
Cái lợi ích của người sử dụng đất được hài hòa nhất. Mục tiêu của luật đất đai ra lần này.
Là để cho cái đất đai được vận hành, lưu thông và nâng cao hiệu quả sử dụng đất một cách cao nhất.
Với nhiều điểm đổi mới và được kỳ vọng sẽ tạo ra những động lực cho phát triển đất nước trong thời gian tới.
Chủ tịch Quốc hội đã đề nghị chính phủ bố trí nguồn lực.
Chuẩn bị ngay các điều kiện bảo đảm, ban hành và triển khai kế hoạch cụ thể.
Để nhanh chóng đưa luật đất đai sửa đổi vào cuộc sống.
Khẩn trương xây dựng, ban hành theo thẩm quyền và chỉ đạo các bộ, cơ quan ngang bộ.
Ban hành các văn bản quy định chi tiết và hướng dẫn việc chuyển tiếp đúng quy định.
Đảm bảo quyền, lợi ích hợp pháp của nhà nước, người dân và doanh nghiệp.
Tiếp theo bản tin, xin mời quý vị theo dõi những tin tức kinh tế đáng chú ý khác trong Kinh tế phương Nam.
Kim Thạch xin kính chào quý vị và các bạn đến với tin tức.
Kinh tế phương Nam. Kính thưa quý vị, các hãng hàng không cho biết vừa thảo luận với Cục Hàng không Việt Nam.
Để tăng tải các chuyến bay những ngày cận Tết năm 2024.
Các hãng đã được xác nhận slot, tức lượt cất hạ cánh tăng thêm vào ngày 18 tháng 1.
Sẽ tiếp tục đề xuất để chốt lại phương án, bắt đầu triển khai bay.
Các slot tăng thêm dành cho đường bay đang có tỷ lệ đặt chỗ cao.
Cần ưu tiên bổ sung ngay tại cung ứng.
Như từ thành phố Hồ Chí Minh đi Pleiku, Quy Nhơn, Chu Lai, Buôn Ma Thuột, Huế.
Tuy Hòa, Thanh Hóa, Đà Nẵng, Quảng Bình, Hải Phòng và Vinh.
Theo danh sách cấp tăng slot, Vietjet dẫn đầu số lượng hơn 600 chuyến.
Vietnam Airlines 102 chuyến, các hãng khác từ 42 đến 84 chuyến.
Như vậy, việc bổ sung các chuyến bay này sẽ giảm phần căng thẳng về giá vé.
Trước đó, hãng hàng không Vietjet cũng đã nhanh chóng đưa được 4 tàu bay mới.
Về ngay trước đợt cao điểm để phục vụ hành khách trên các chặng bay trong và ngoài nước.
Để phục vụ nhu cầu di chuyển trong mùa cao điểm của khách hàng.
Dữ liệu do nền tảng dữ liệu Ecomhit thống kê cho thấy.
Chỉ trong một tháng, tổng giá trị giao dịch của người Việt Nam.
Trên bốn sàn thương mại điện tử đạt gần 32.000 tỷ đồng.
Dữ liệu do nền tảng thương mại điện tử Ecomhit cung cấp.
Thông qua việc thu thập xử lý và phân tích từ 2,6 triệu gian hàng trực tuyến.
Bao phủ toàn bộ bốn sàn online đa ngành là Shopee, Tiki, Lazada và TikTok Shop.
Chỉ tiêu cho mua sắm trực tuyến của người Việt tăng cao tháng qua.
Do nhiều hoạt động kích cầu mua sắm cuối năm diễn ra.
Lớn nhất là đợt siêu sale ngày độc thân 11 tháng 11 năm 2023.
Kết quả có khoảng 405 nhà bán đã nổ đơn trên bốn sàn trong tháng rồi.
Tính theo thị phần, Shopee dẫn đầu với 72,7%, tương đương 22.670 tỷ đồng.
Trong tất cả nhóm ngành, Shopee đều đứng đầu về doanh thu, bỏ xa các sàn khác.
Theo công bố của Shopee, chỉ tính riêng hôm 11 tháng 11.
Lượng người dùng tham gia mua sắm tăng gấp 38 lần thông thường.
TikTok Shop và Lazada.
Với thị phần lần lượt là 17,2% và 9%, nhưng ưu thế trong các nhóm ngành khác nhau.
TikTok Shop là nơi giao dịch các ngành hàng dễ mua dễ dùng.
Như thời trang và phụ kiện, làm đẹp, thực phẩm và đồ uống.
Trong khi Lazada thế mạnh ở những ngành hàng có giá trị cao.
Người Việt thường lên đây sắm đồ công nghệ, gia dụng, thiết bị âm thanh.
Với 385 tỷ đồng, công nghệ là nhóm ngành hàng mang lại nhiều doanh thu nhất.
Cho Lazada trong tháng 11 năm ngoái.
Năm nào cũng vậy, khi Tết Nguyên đán đang đến gần, trên địa bàn cả nước.
Đặc biệt là các địa phương lớn phía Nam như thành phố Hồ Chí Minh.
Tình trạng buôn lậu, gian lận thương mại, hàng giả, hàng kém chất lượng lại tăng đột biến.
Đặt ra công tác đảm bảo bình ổn thị trường cho ngành chức năng và chính quyền địa phương.
Ngày 25 tháng 12 năm 2023, Cục Quản lý Thị trường Tp Hcm cho biết.
Đoàn kiểm tra đội quản lý thị trường số 3 phối hợp với các đơn vị chức năng.
Tiến hành kiểm tra công ty trách nhiệm hữu hạn.
The CQB Logistics trên đường Ngô Chí Quốc, phường Bình Chiểu do ông NDA làm giám đốc.
Ghi nhận tại kho lạnh của công ty chứa trữ 24,915 kg nội tạng động vật đông các loại.
Không ghi xuất xứ, không ngày sản xuất, không hạn sử dụng, không hóa đơn chứng từ.
Gồm có bao tử heo, vú heo, lá sách bò, dồi trường heo, trứng gà non, tổng trị giá hơn 2,414 tỷ đồng.
Đoàn kiểm tra tạm giữ toàn bộ số hàng hóa trên để xử lý theo quy định.
Tiếp đó tại nhà máy công ty cổ phần môi trường Việt Úc huyện Bình Chánh.
Đơn vị đã tổ chức tiêu hủy hàng hóa vi phạm, thuộc 6 quyết định xứ phạt vi phạm hành chính.
Do Ủy ban Nhân dân tp Hcm ban hành với gần 325 đơn vị sản phẩm các loại.
Gồm quần áo, dầu gió, chai nước muối giả mạo nhãn hiệu, đường cát, tổng trị giá hơn 630 triệu đồng.
Đây chỉ là hai vụ gần nhất trong tổng số hàng trăm vụ việc được ngành chức năng tp Hcm phát hiện xử lý.
Liên quan đến mặt hàng thực phẩm, đặc biệt là thực phẩm bẩn.
Những cái đó là ảnh hưởng rất nguy hại đến sức khỏe người tiêu dùng.
Rất mạnh mẽ trong việc phối hợp với lực lượng chức năng.
Như là vừa rồi là từ ban an toàn thực phẩm đã được thành lập là sở an toàn thực phẩm.
Công an cũng như là bên các lực lượng chốt biên phòng để kiểm tra.
Kiểm soát cái nguồn hàng về từ các chốt biên phòng, các cửa khẩu.
Cũng như là các nguồn hàng ở trong các kho chứa chữ, kho ngoại quan.
Các bến cảng, sân bay, tất cả các nguồn hàng mà nếu như không có giấy tờ.
Chứng minh được nguồn gốc xuất xứ, tuyệt đối chúng tôi không để cho người tiêu dùng.
Người ta tiếp cận được và mua được.
Vì thực tế họ đánh vào cái vấn đề là vào cuối năm nay thì cái lượng thực phẩm bẩn gia tăng.
Theo thống kê của Cục Quản lý Thị trường tp Hcm, lũy kế 11 tháng đầu năm 2023.
Số vụ kiểm tra chuyên ngành và liên ngành đạt hơn 53 vụ.
Số vụ vi phạm hơn 4.100 vụ, tăng 1.825 vụ, tăng 77,16% so với cùng kỳ năm trước.
Trong đó đã xử lý gần 73 tỷ đồng tiền phạt hành chính, 10,6 tỷ đồng tiền bán hàng hóa tịch thu.
Trị giá hàng hóa tiêu hủy gần 60 tỷ đồng, tăng 12,96% so với cùng kỳ năm trước.
Trị giá hàng tịch thu chờ bán khoảng 116 tỷ đồng.
Đáng chú ý, tổng số tiền nộp ngân sách đạt 85,4 tỷ đồng, tăng 89,88% so với cùng kỳ năm trước.

Theo dự báo thời gian tới, nhu cầu mua sắm hàng hóa người dân tăng mạnh.
Nguồn hàng hóa di chuyển vào thị trường từ hướng biên giới Tây Nam được tập kết tại các kho hàng.
Điểm trung chuyển chứa trữ được bày bán kinh doanh tăng cao.
cụ quản lý thị trường tp hcm đã tập kết các kho hàng để trung chuyển chứa trữ
Chỉ đạo các đội quản lý thị trường đẩy mạnh thực hiện các biện pháp nghiệp vụ giám sát.
Kịp thời phát hiện, ngăn chặn và xử lý nghiêm các hành vi vi phạm của các đối tượng vi phạm.
Tại các địa bàn trọng điểm nổi cộm, các tuyến đường liên tỉnh quốc lộ và tại các kho bãi điểm chứa trữ hàng hóa.
Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm vừa công bố số điện thoại đường dây nóng vé tàu xe Tết năm 2024.
Của các nhà ga, bến xe, bến phà, taxi để người dân phản ánh.
Khi cần thiết để được hỗ trợ.
Sở Giao thông Vận tải tp Hcm cho biết, dịp Tết Nguyên đán, các bến xe khách liên tỉnh trên địa bàn.
Dự kiến phục vụ bình quân 72.000 khách một ngày, tăng 18% so với cùng kỳ.
Còn tại ga đường sắt Sài Gòn, dự báo bình quân khoảng 4.600 hành khách một ngày.
Tương đương lượng khách cùng kỳ năm trước.
Hiện nhiều bến xe khách liên tỉnh ở thành phố Hồ Chí Minh, tình trạng khan hiếm vé tàu xe Tết 2024.
Chủ yếu ở các ngày cao điểm từ 23 đến 28 tháng Chạp.
Những ngày còn lại vẫn còn vé để người dân mua, chuẩn bị về quê đón Tết.
Các bến xe cũng lên kế hoạch tăng cường phương tiện khi lượng khách tăng đột biến.
Sở Giao thông Vận tải tp Hcm vừa công bố số điện thoại đường dây nóng của đơn vị này.
Cùng các đầu mối, đơn vị vận tải khác để tiếp nhận thông tin phản ánh của người dân.
Và doanh nghiệp trong dịp Tết Nguyên đán và mùa lễ hội Xuân Giáp Thìn 2024.
Đây cũng là nơi để người dân được giải đáp những thắc mắc về chuyện mua vé tàu xe.
Và phản ánh tình trạng chặt chém.
Thái độ phục vụ của các nhà xe dịp Tết.
sở giao thông vận tải tp hcm ba trăm tám mươi tám hai trăm bốn mươi bảy hai trăm bốn mươi bảy
thanh tra sở giao thông vận tải hai mươi tám ba nghìn tám trăm ba mươi bảy trăm linh một
cảng vụ hàng không miền nam chín trăm linh sáu tám trăm bảy mươi một một trăm sáu mươi chín
cảng hàng không quốc tế tân sơn nhất chín trăm linh hai ba trăm chín mươi tám tám trăm bốn mươi chín
công ty cổ phần vận tải đường sắt sài gòn chín trăm linh một bốn trăm hai mươi ba sáu trăm chín mươi ba
0901 423 693. Ông Ngô Hải Đường, trưởng phòng khai thác hạ tầng Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Sở đã tiến hành rà soát các tuyến đường đủ điều kiện thu phí vỉa hè.
Sở Giao thông Vận tải thành phố đã tiến hành rà soát các tuyến đường đủ điều kiện thu phí vỉa hè.
Để lấy ý kiến các đơn vị và dự kiến sẽ công bố trong tháng 1 năm 2024.
Các quận huyện thành phố Thủ Đức cũng đang triển khai rà soát danh mục các tuyến đường đủ điều kiện.
Để sử dụng tạm thời lòng đường hè phố ngoài mục đích giao thông.
Ngoài ra, Sở Giao thông Vận tải tp Hcm đang hoàn tất thủ tục để thuê dịch vụ phục vụ hệ thống.
Quản lý cấp phép thu phí sử dụng tạm thời lòng đường hè phố.
Để triển khai trên toàn địa bàn, dự kiến tháng 7 năm 2024 sẽ đưa vào sử dụng.
Một số địa phương cũng đã có kế hoạch, như quận 5 dự kiến ngày 1 tháng 3.
Sẽ thực hiện triển khai thu phí lòng đường hè phố.
Quyết định của Ủy ban Nhân dân tp Hcm thu phí sử dụng tạm thời một phần lòng đường hè phố.
Để tổ chức làm điểm kinh doanh dịch vụ, buôn bán hàng hóa và điểm trong giữ xe có thu phí.
Đang nhận được sự đồng thuận của hầu hết người dân.
Phiên chợ bền vững lần thứ 18 với chủ đề Năm mới tôi mới trái đất hạnh phúc.
Vừa được tổ chức tại tp hcm.
Sự kiện này là minh chứng cho cam kết không ngừng trong việc thúc đẩy lối sống bền vững.
Và các sáng kiến môi trường trong cộng đồng.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Phiên chợ không chỉ nhấn mạnh về việc tái chế mà còn đề cao tầm quan trọng.
Của việc tái sử dụng, giảm thiểu và từ chối những bước tiên phong trong việc bảo vệ môi trường.
Việc này không chỉ giúp giảm thiểu lượng rác thải sinh hoạt mà còn giảm áp lực.
Lên hệ thống tái chế và giảm ô nhiễm môi trường.
Tái sử dụng các vật phẩm có thể giảm đáng kể lượng chất thải và tiết kiệm tài nguyên.
Như việc tái chế sử dụng chỉ 1% số lượng vải có thể tiết kiệm được 25.000 lít nước.
Mức tiêu thụ năng lượng có thể giảm tới 95% thông qua việc giảm bớt và tái sử dụng.
So với việc sản xuất sản phẩm mới.
Ngoài ra, việc từ chối sử dụng các sản phẩm nhựa dùng một lần và giảm tiêu thụ.
Có thể giảm thiểu đáng kể lượng rác thải đổ vào bãi rác do bao bì.
Đặc biệt là nhựa dùng một lần chiếm một phần lớn trong số lượng rác thải tại các bãi rác.
Mục đích của cái việc mở phiên chợ là mình sẽ truyền đến được đến nhiều người hơn.
Cái thông điệp là bảo vệ môi trường.
Với lại mình mua sắm có trách nhiệm.
Ngoài những cái hoạt động ở phiên chợ là mình mua bán lại những cái sản phẩm đồ cũ.
Thì mình cũng giới thiệu đến được người tiêu dùng những cái nhãn hàng và những cái doanh nghiệp.
Mà họ có hoạt động xã hội, họ có những cái sản phẩm mà cống hiến cho xã hội.
Về những cái mặt tích cực hơn về môi trường như là giảm thiểu rác thải nhựa nè.
Các mặt hàng về organic nè, với lại tốt cho sức khỏe của người tiêu dùng hơn.
Ngoài ra thì bên em thì cũng có thu nhận những cái sản phẩm, những cái đồ dùng cũ.
Donation như là pin cũ, quần áo cũ để đi tái chế.
Chai lọ các thứ thì nó sẽ giúp cho việc giảm rác thải trong tình hình chung.
Mà mọi người kiểu như không có dùng đến nữa.
Thì mình tăng cái vòng đời sử dụng của những cái vật dụng đó.
Tại gian hàng, nhiều loại sản phẩm đã qua sử dụng như quần áo, giày dép.
Túi xách, đồ trang sức được các bạn trẻ đem đến nhằm đa dạng lựa chọn cho khách hàng.
Bên cạnh đó, các loại thức ăn, đồ uống được làm từ nguyên liệu tự nhiên.
Thân thiện với môi trường và tốt cho sức khỏe cũng được giới thiệu.
Nhằm tăng tính nhận diện cho các bạn trẻ khởi nghiệp đối với cộng đồng.
Từ đó cho thấy việc lan tỏa lối sống xanh, văn hóa tái sử dụng và tái chế giảm thiểu rác thải nhựa.
Đang dần được nhiều người đón nhận tích cực như một lối sống văn minh trong thời đại hiện nay.
Nhận thấy được là xu thế của người tiêu dùng sau đại dịch Covid-19 ấy.
Họ quan tâm đến các thực phẩm giàu dinh dưỡng, cá nhân hóa dinh dưỡng.
Những thực phẩm để nâng cao sức khỏe và sức đề kháng.
Nên là nhóm sinh viên đến từ trường Đại học Sư phạm Kỹ thuật Thành phố Hồ Chí Minh tụi em.
Đã nghiên cứu và sản xuất ra thị trường dòng sản phẩm bánh.
Có bổ sung bột chuối xanh và bột khoai mỡ.
Nhận thức của mọi người em thấy hiện nay là thay đổi rất là nhiều, đặc biệt là giới trẻ.
Giới trẻ thì họ ngày càng quan tâm hơn đến những cái thực phẩm lành mạnh.
Thực phẩm ăn kiêng, thực phẩm eat clean, đặc biệt là với cái xu hướng mà ăn mà không muốn tăng cân ấy ạ.
Em thay đổi được, thứ nhất là mình có thể thay thế được những cái loại nước.
Như là nước có ga, nước mà trên thị trường người ta bán trong siêu thị.
Tất cả các thể loại đều dùng là cái chất bảo quản này, có hương liệu, có màu.
Đều là chất sử dụng này là hương liệu hết.
Thì em muốn thay thế mỗi gia đình người ta có thể tự lên men được những cái loại.
Probiotic tự nhiên trong gia đình mình không sử dụng những cái sản phẩm khác như là sữa chua.
Phiên chợ bền vững lần này cũng không dừng lại ở việc giới thiệu các sản phẩm tái chế.
Mà còn là dịp để đẩy mạnh nhận thức về bảo vệ động vật tại Việt Nam.

Điều mà chúng ta thấy được về việc giải cứu động vật ở Việt Nam là với thế hệ trẻ hiện nay.
Họ rất cởi mở và nhận thức được khá rõ về điều đó.
Họ đã tạo được một động lực để tham gia vào việc này.
Với một vài người ở thế hệ trước, việc giải cứu động vật có vẻ là một khái niệm mới.
Và đó là một sự thay đổi về nhận thức nói chung tại Việt Nam.
Tại chỗ của chúng tôi thì chúng tôi giải cứu động vật thông qua nơi ở của mọi người.
Chúng tôi cũng phối hợp với những trạm giải cứu động vật khác.
Tại đây mọi người có thể đến và ủng hộ trực tiếp thông qua việc mua thức ăn và đồ uống.
Hướng và đa dạng hóa đề cập đến việc chuyển đổi thị trường sang các lựa chọn bền vững hơn.
Đòi hỏi sự thay đổi trong cách sản xuất sản phẩm và bao bì.
Nhu cầu của người tiêu dùng, khung pháp lý và chi phí.
Cuối cùng, bổ sung cho các giải pháp, các sản phẩm nhựa cần được thiết kế.
Để có thể tái chế được tại thị trường nơi chúng được bán.
Để việc quản lý chất thải và thị trường tái chế trở nên khả thi hơn.
Hiện nay, chỉ có 9% nhựa sản xuất được tái chế.